Liên quan đến dịch bạch hầu đang có diễn biến phức tạp, ngành y tế tỉnh Con Tum cho biết.
Tính từ đầu năm đến nay, tại địa phương đã ghi nhận 11 trường hợp dương tính với vi khuẩn gây bệnh bạch hầu.
Các trường hợp chủ yếu ở các huyện Đắc Tô, Đắc Hà, Sa Thầy và thành phố Con Tum.
Tại huyện Sa Thầy, hai trường hợp tại xã Yasia là các ca dương tính với bệnh bạch hầu mới nhất.
Tuy nhiên có tới 8 trường hợp khác có liên quan đang được cách ly theo dõi tại trung tâm y tế huyện Sa Thầy.
Ngành y tế đã tiến hành phun thuốc tiêu độc khử trùng tại các ổ dịch.

Trong số 4 ca bạch hầu mới được phát hiện tại Con Tum.
Có 2 ca tại xã Diên Bình, huyện Đắc Tô, trong đó có một ca là phụ nữ mang thai.
Hiện cả hai ca bệnh đang được điều trị tại trung tâm y tế huyện.
với tình trạng sức khỏe ổn định, không có triệu chứng sốt, khó thở, đau ngực.
Rà soát các đối tượng mà chưa được tiêm vaccine đủ 3 mũi DPT.
Thì triển khai tiêm bổ sung cho những đối tượng này.
Đồng thời chúng tôi đã triển khai tiêm chiến dịch TD trên địa bàn những xã mà có ca bệnh.
Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh bạch hầu.
Tỉnh Con Tum đã có văn bản chỉ đạo Sở Y tế, các ngành chức năng các huyện, thành phố.
Khẩn trương triển khai công tác phòng chống, khống chế kịp thời dịch bệnh.
Tổ chức cách ly y tế các trường hợp nghi ngờ mắc bệnh.
Các trường hợp tiếp xúc gần với hình thức cách ly phù hợp theo hướng dẫn của ngành y tế.